Cách đây 45 năm, trong cuộc tổng tiến công và nổi dậy mùa xuân năm 1975, Lữ đoàn 316 đặc công biệt động, Bộ Tham mưu miền B2 đã chiến đấu anh dũng, lập được nhiều chiến công xuất sắc, góp phần to lớn vào đại thắng mùa xuân năm 1975, giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước.
Ngay sau đây, mời quý vị cùng nhìn lại những hình ảnh đầy tự hào về Lữ đoàn 316 và những chiến công huyền thoại.
Lữ đoàn 316 được thành lập gồm những chiến sĩ biệt động Sài Gòn, những cụm tình báo, các đường dây giao liên, với những lối đánh xuất quỷ nhập thần đã làm cho kẻ thù khiếp sợ.
Thành lập cái lực lượng đó để mà với bốn cái nhiệm vụ, tức là dẫn đường nè, giữ cầu nè, quánh trước bên trong nè, và chuẩn bị cho nhân dân may cờ rồi để mà tiếp đón những cái đoàn quân giải phóng.
Chấp hành chủ trương chiến lược của Bộ Chính trị và Bộ Tổng tham mưu của chiến dịch, cùng với năm cánh quân tiến thẳng vào Sài Gòn.
Trong đó Lữ đoàn 316, ngoài nhiệm vụ đánh mở đường để dẫn các cánh quân tiến vào Sài Gòn, lữ đoàn còn được giao nhiệm vụ không cho địch đánh phá các trọng yếu về quân sự và kinh tế.
Những trận đánh đã đi vào lịch sử của dân tộc với những chiến công hiển hách như trận đánh chiếm cầu Rạch Chiếc, Bộ Tổng Tham mưu, Tổng nhà cảnh sát của Ngụy quyền Sài Gòn.
Trong đó, trận đánh chiếm và giữ cầu Rạch Chiếc đã tạo điều kiện thuận lợi cho Lữ đoàn 203 xe tăng thuộc quân đoàn 2 tiến nhanh vào Dinh Độc Lập. Đây là cuộc chiến diễn ra rất là ác liệt.